Tại Hà Nội, Đảng ủy Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam đã tổ chức hội nghị kiểm điểm năm 2000.
Gắn với thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng trong toàn lực lượng.
Trong năm qua, Đảng ủy Cảnh sát biển đã bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo thềm lục địa của Tổ quốc.
Thực hiện tốt việc tuần tra, kiểm soát, thực thi pháp luật, phát hiện và xử lý kịp thời tàu thuyền nước ngoài.
Vi phạm về an toàn hàng hải, ô nhiễm môi trường, thực hiện tốt nhiệm vụ tìm kiếm cứu nạn trên các vùng biển đảo.
Với tinh thần trách nhiệm và thống nhất cao, Đảng ủy Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã thẳng thắn kiểm điểm.
Chỉ ra một số khuyết điểm hạn chế, đó là lãnh đạo chỉ đạo công tác giáo dục chính trị.
Nâng cao nhận thức cho cán bộ chiến sĩ trong lực lượng về tình hình nhiệm vụ, đối tượng, đối tác.
Có đơn vị chưa thật sâu sắc, công tác nắm, quản lý, định hướng giải quyết tư tưởng cho quần chúng ở cơ sở.
Có lúc có nơi còn thiếu chủ động, chưa kịp thời hiệu quả.
Kế hoạch năm 2017, tập thể Đảng ủy, Ban Thường vụ và từng cá nhân ủy viên Đảng ủy Cảnh sát biển.
Không có biểu hiện suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống và tự diễn biến tự chuyển hóa trong nội bộ.
Và đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Và cuộc vận động phát huy truyền thống, cống hiến tài năng, xứng danh bộ đội Cụ Hồ trong tình hình mới.